Đơn vị do ngân sách nhà nước bảo đảm chi thường xuyên.
Đến nay, 100% các đơn vị sự nghiệp trực thuộc Bộ Y tế và địa phương quản lý đều đã được giao quyền tự chủ, tự chịu trách nhiệm theo ba nhóm đầu.
Điều này đã thay đổi không nhỏ trong hoạt động khám chữa bệnh.
Được đưa đến bệnh viện trong tình trạng ngàn cân treo sợi tóc, nhưng chỉ sau 4 ngày được điều trị và chăm sóc tích cực, sức khỏe của ông Nguyễn Đình Ý đã được cải thiện rõ rệt.
Tôi bị cái bệnh gọi là nhồi máu cơ tim cấp.
Thì tôi được về đây.
Được các thầy thuốc bác sĩ coi là hết sức khẩn trương cứu chữa.
Thực ra đúng là nói tôi sống được trở lại là nhờ các thầy thuốc.
Qua cái vấn đề chuyên môn thì tôi thấy là vấn đề tổ chức từ trên xuống dưới rất chặt chẽ.
Và có sự chỉ đạo coi là rất là hợp lý để mà chữa trị bệnh nhân.
Đó là cái điều chúng tôi thấy rất phấn khởi.
Là hộ nghèo lại là người dân tộc thiểu số mắc bệnh nan y, phải lọc thận nhân tạo định kỳ 3 lần một tuần.
Đã 8 năm nay và trải qua các tuyến từ trung ương đến tỉnh, huyện.
Nên hơn ai hết, bà Đồng Thị Mai thấy rõ những lợi ích từ việc tự chủ ở bệnh viện huyện nơi bà sinh sống.
Từ ngày trước là tôi mắc bệnh là tôi ở trên Sơn La.
Được 3 năm rưỡi Sơn La.
Sau khi mà bệnh viện ở dưới này là có máy.
Nên là tôi xin chuyển về từ ở trên Sơn La về.
Thời gian đấy là tôi chỉ cân được có 36 cân.
Mà người nó có héo hoắt.
Sau khi điều trị ở đây.
Thêm một thời gian thì là tôi cảm thấy là nó khỏe ra.
Về ăn được, ngủ được.
Các bác sĩ là tư vấn rất nhiệt tình.
Tôi cảm thấy là cứ tư tưởng của tôi cũng thoải mái nhiều.
Quan điểm của những người bệnh thì chúng tôi luôn luôn biết rằng những nơi nào mà điều trị tốt nhất, chu đáo nhất.
Thì nơi đó là chúng tôi sẽ đến khám và chữa bệnh điều trị cho nó an toàn hơn.
Vì những cái bệnh viện có những nơi phục vụ nó cũng chưa được nhiệt tình lắm.
Thế cho nên là chúng tôi sẽ lựa chọn.
Được phép thông tuyến chúng tôi lựa chọn bất kể nơi nào là một bệnh nhân thì cứ đến đó điều trị ạ.
Sau gần 5 năm triển khai, thống kê tại 51 tỉnh, thành phố cho thấy.
So với ngân sách cấp cho các bệnh viện năm 2016, năm 2017 giảm khoảng 5.740 tỷ đồng.
Năm 2018 giảm thêm 3.200 tỷ đồng.
Riêng các bệnh viện thuộc Bộ Y tế đã giảm được trên 20.000 biên chế.
Số tiền khoảng 2.200 tỷ đồng một năm.
Thứ nhất là cái chất lượng công tác.
Chữa bệnh của nhân dân thì được nâng lên.
Thế rồi cơ sở vật chất, trang thiết bị cho y tế, cho khám chữa bệnh của nhân dân thì đã được tăng cường đầu tư.
Thế rồi cái hệ thống, cái mạng lưới y tế từ tỉnh xuống đến cơ sở được củng cố, tăng cường.
Tinh thần, thái độ phục vụ nhân dân là tốt hơn.
Thì qua đó thì cùng với tỉnh là làm tốt công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Điều này góp phần hết sức quan trọng trong việc giảm ngân sách đầu tư.
Thứ hai là tiết kiệm, các cái đơn vị bản thân cũng cố gắng tiết kiệm được các cái nguồn ngân sách để tăng cái thù lao cho cán bộ nhân viên.
Mỗi năm thì tiết kiệm được khoảng gần 300 tỷ.
Và tiết kiệm về biên chế là được khoảng 4.300, gần 4.300 biên chế, tức là đưa ra khỏi cái biên chế nhà nước.
Bên cạnh những kết quả đạt được thì công tác tự chủ tại các bệnh viện công cũng còn gặp một số vướng mắc.
Thiếu các cơ chế chính sách, các hướng dẫn cụ thể.
Dẫn đến nhiều cơ sở y tế.
Còn chưa mạnh dạn trong việc thu hút vốn đầu tư và vay vốn.
Chưa thu hút được thầy thuốc giỏi nên vừa thiếu nhân lực, vừa thiếu cơ sở vật chất, gây trở ngại trong khám và chữa bệnh.
Khó khăn không chỉ diễn ra ở bệnh viện tuyến huyện, tỉnh mà còn gặp ở những bệnh viện tuyến trung ương.
Bệnh viện K là bệnh viện hạng 1, có 3 cơ sở hoạt động với chỉ tiêu giao là 2.400 giường bệnh.
Từ năm 2016 trở về trước, Bệnh viện K là đơn vị sự nghiệp tự bảo đảm một phần kinh phí chi thường xuyên.
Từ năm 2017, bệnh viện được Bộ Y tế giao là đơn vị sự nghiệp tự bảo đảm toàn bộ kinh phí chi thường xuyên.
Bên cạnh những thuận lợi thì bệnh viện cũng đang gặp một số bất cập.
Tôi thấy rằng là hiện nay thì cũng về nhà nước thì chưa có cái cơ chế hoặc mô hình cụ thể nào về cái hoạt động của hội đồng quản lý và ban kiểm soát.
Cái thứ hai nữa là vấn đề là giá dịch vụ khám chữa bệnh thì cũng chưa được tính đúng tính đủ theo quy định.
Và vẫn còn.
Một số cái chưa được tính đó là những khấu hao hoặc là về chi phí công nghệ thông tin, phòng cháy chữa cháy.
Cũng chưa được tính đủ vào trong cái giá khám chữa bệnh.
Nên vậy cũng dẫn đến khó khăn cho công tác tài chính của bệnh viện.
Để đạt được cái hiệu quả cho bệnh nhân thì cái chúng tôi mong muốn nhất là chúng tôi có đầy đủ.
Một là các phương tiện mà xét nghiệm, chuẩn đoán, đánh giá bệnh làm sao cho chính xác.
vấn đề thứ hai là chúng tôi được cập nhật tất cả những cái phương pháp điều trị
Cái phương pháp điều trị.
Và các cái thuốc điều trị để chúng tôi có được quyền lựa chọn cho bệnh nhân.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Trong khi vẫn thực hiện được tốt cơ chế tự chủ.
Các nhà chuyên môn cũng có nhiều ý kiến góp ý trước thềm Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 tới đây.
Với mong muốn cần nghiên cứu đưa ra một số giải pháp linh hoạt, hướng dẫn cụ thể hơn.
Để các đơn vị tự chủ được tốt trong quản lý kinh tế.

Theo ý kiến của cá nhân tôi thì chúng ta phải chuẩn bị các bước.
Thứ nhất là đầu tư về đào tạo các cán bộ có trình độ chuyên sâu.
Đặc biệt là các bác sĩ có tay nghề cao, có kinh nghiệm để triển khai các dịch vụ kỹ thuật.
Cái nội dung thứ hai nữa là có đầy đủ về cơ sở hạ tầng đáp ứng được cái yêu cầu.
Và nội dung thứ ba nữa là chúng ta phải triển khai đầu tư các trang thiết bị.
Áp dụng các công nghệ thông tin trong cấp độ quản lý kinh tế.
Y tế chúng ta phải đổi mới.
Phong cách phục vụ hướng tới sự hài lòng của người bệnh.
Vì nếu như mỗi một bệnh nhân là một khách hàng thì chúng ta giữ được lưu lượng khách hàng đó.
Thì chúng ta mới có được cái nguồn thu để đảm bảo cái tự chủ.
Và đặc biệt là cái đầu tư về cơ sở hạ tầng để cho tiếp tục để phát triển các dịch vụ kỹ thuật tiếp theo.
Sơn La nói riêng và các tỉnh miền núi nói chung làm tốt công tác y tế và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Thì chúng tôi qua tổng hợp ý kiến kiến nghị của.
Của đại hội cấp cơ sở đến đại hội cấp tỉnh thì có kiến nghị mấy cái nội dung.
Nội dung thứ nhất là nhà nước phải có cái tiếp tục quan tâm đầu tư để đầu tư cái hệ thống.
Đầu tư cái trang thiết bị cho y tế cơ sở, đặc biệt là tuyến cơ sở và tuyến huyện.
Thứ hai nữa là phải tiếp tục thực hiện các chính sách đào tạo, đặc biệt là đào tạo cái nguồn nhân lực tại chỗ.
Để làm sao mà.
Có đủ cái nguồn nhân lực, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ.
Sử dụng nguồn kinh phí các bệnh viện tiết kiệm được trong quá trình tự chủ để tái đầu tư.
Nâng cấp cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và nguồn nhân lực cho ngành y tế.
Đây cũng là những nội dung được đề xuất trong thời gian tới.
Việc mà sử dụng các cái kinh phí tự chủ các cái đơn vị tự chủ đấy.
Thực ra một năm chẳng hạn như một năm là bây giờ chúng tôi tiết kiệm được khoảng gần 300 tỷ chẳng hạn.
Kinh phí dành cho các cái đơn vị tự chủ.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn rằng là tỉnh dành nguồn kinh phí này.
Rồi bổ sung thêm kinh phí cho hai cái việc hết sức quan trọng.
Một là hoàn thành các cái công trình trọng điểm, đặc biệt là từ nay đến 2025.
Thứ hai là cũng đầu tư để sửa chữa các cái cơ sở vật chất.
Rồi thậm chí là xây mới những bệnh viện đã xuống cấp.
Rồi đầu tư các cái trang thiết bị cho các cái bệnh viện chẳng hạn.
Đặc biệt là các cái bệnh viện mà vùng sâu vùng xa để đáp ứng cái nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Kiến nghị các cơ quan quản lý nhà nước và Bộ Y tế ban hành hướng dẫn các văn bản về tự chủ.
Và tự chịu trách nhiệm của các đơn vị sự nghiệp y tế công lập.
Và cần được tiếp tục sửa đổi để đáp ứng với yêu cầu thực tế hiện nay.
Để bảo đảm cho các đơn vị thực hiện tự chủ hiệu quả thì cần phân cấp trao quyền cho bệnh viện.
Tăng mức phân cấp đối với các dự án đầu tư, mua sắm bảo đảm thời gian cũng như quyết định đầu tư có hiệu quả hơn.
Cho bệnh viện được phép ban hành mức giá thu dịch vụ khám chữa bệnh tính đúng, tính đủ 7 trên 7 yếu tố cấu thành giá.
Tự xây dựng và quyết định các chỉ tiêu phát triển bệnh viện, chương trình đào tạo, thu hút nguồn nhân lực.
Nghiên cứu khoa học và hợp tác quốc tế phù hợp với các nguồn lực của bệnh viện.
Tuy nhiên, song song với đó phải xây dựng các quy trình, quy chế để kiểm soát, giám sát chặt chẽ việc thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.